Tại buổi làm việc với lãnh đạo quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội, đồng chí Hoàng Trung Hải.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội chỉ đạo toàn thành phố nói chung và quận Bắc Từ Liêm nói riêng.
Cần tập trung cao độ để lập lại trật tự đô thị vỉa hè.
Theo đồng chí Hoàng Trung Hải, để việc lập lại trật tự đô thị, vỉa hè đạt hiệu quả cao.
Tới đây cần tăng cường kiểm tra giám sát giữa các cấp ủy, chính quyền địa phương.
Việc giám sát phải được đổi mới, thực hiện kiểm tra, giám sát chéo giữa các phường, các quận với nhau.
Đồng thời, nhấn mạnh các địa phương không chỉ ra quân đồng loạt rầm rộ.
Mà cần phải làm từng bước, tuyên truyền, vận động để nhận được sự đồng thuận trong nhân dân.
Thành phố Hà Nội cũng mong muốn các cơ quan báo chí phản ánh khách quan.
Nêu lên các đơn vị chưa làm tốt, qua đó kịp thời chỉ đạo, chấn chỉnh.
Đối với những trường hợp cố tình vi phạm, không thực hiện nghiêm túc.
Cần xử phạt nghiêm minh để phòng ngừa và răn đe vi phạm.
Đồng chí Hoàng Trung Hải nêu rõ, đây cũng là phong trào để đánh giá cán bộ.
Các cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương và cần có khen thưởng cũng như phê bình thích đáng.